Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Trần Thanh Phong và Nguyễn Văn Đức là nguyên chủ tịch và phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành để điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan điều tra xác định ông Phong trong thời gian giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Mái Dầm cũng như ông Đức lúc còn là cán bộ tư pháp thị trấn và sau khi được bổ nhiệm là Phó Chủ tịch vào cuối năm 2020 đã có nhiều sai phạm trong chứng thực giấy ủy quyền, tạo điều kiện để Huỳnh Ngọc Dũ, cựu Phó Chánh Văn phòng Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hậu Giang, bán các suất tái định cư không có thật, chiếm đoạt 15 tỷ.